Thưa quý vị, sau đây sẽ là những thông tin mới nhất về cơn bão số 7.
Hiện bão số 7 đã đi vào vùng biển các tỉnh từ Thái Bình đến Nghệ An.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong vòng 6 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được khoảng 20 km, suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Trong vòng 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được khoảng 20 km và tiếp tục đi sâu vào đất liền.
Suy yếu thành một vùng áp thấp trung khu vực Thượng Lào.
Do đó, ngày 14 tháng 10 thì Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp ứng phó với cơn bão số 7.
Hiện các tuyến đê biển chỉ có thể chống bão lên tới cấp 9.
Do đó với sức gió mạnh của cơn bão số 7, gió giật lên đến cấp 10 lúc chiều cường.
Rất có thể sẽ gây nước dâng sóng lớn tràn đê, nguy cơ cao mất an toàn.
Dự báo từ ngày 14 tháng 10 đến ngày 16 tháng 10, do ảnh hưởng của bão số 7 kết hợp với không khí lạnh.
Nên ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa to đến rất to và rải rác có rông.
Với tổng lượng mưa phổ biến 150 ba trăm năm mươi mm một đợt, có nơi trên 400 mm một đợt.
Do đó hiện các hồ thủy lợi và thủy điện đang điều tiết xả lũ, hồ Hòa Bình xả một cửa xả đáy.
Sông Vu Gia Thu Bồn 5 hồ đang xả, sông Hương 4 hồ đang xả lũ.
Trên tuyến biển 330 tàu của Quảng Ninh vẫn đang hoạt động ven bờ.
Văn phòng Thường trực cũng đề nghị Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng cùng với địa phương.
Tiếp tục cái này quyết liệt ngay trong sáng nay, kêu gọi và.
Đưa yêu cầu vào bờ để đề phòng các cái tai nạn.
Hiện trên vùng biển Nam Philippines đang xuất hiện áp thấp nhiệt đới, dự báo sáng ngày 15 tháng 10.
Áp thấp sẽ di chuyển nhanh, có khả năng mạnh lên thành bão số 8 và hướng về các tỉnh miền Trung nước ta.
Từ Hà Tĩnh đến Bình Định.
Bên cạnh đó, liên quan đến vấn đề cứu hộ tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Theo thông tin của Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Trong 21 đồng chí vào cứu nạn thủy điện Rào Trăng Ba bị gặp nạn tại trạm kiểm lâm số 7.
Thì có 8 đồng chí thoát nạn và 13 người vẫn còn đang mất tích.
Hiện Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã huy động nhân lực và vật lực.
Để cứu hộ cứu nạn khu vực này.
Lực lượng tại đấy là có 642 người, trong đó là phương tiện là 93 phương tiện.
Sử dụng là 43 ô tô, 2 công đông, 2 cano, 45 máy xúc, máy múc và máy gạt.
Và 3 máy bay trực thăng để trinh sát khu vực để phục vụ cho công tác.
Cứu nạn và chữa cháy.
Kết quả thì đến 16 giờ 30 hôm qua thì đã san gạt được 10 km.
Còn cách cái khu vực của trạm kiểm lâm số 3, số 7 là 2 km.
Như vậy thì có thể trong sáng nay là như vậy là cái lực lượng sẽ tiếp cận được.
Để tổ chức tìm kiếm nạn. Sau đấy thì tiếp tục san lạc vào nhà máy thủy điện.
Rào Trăng Ba để tìm kiếm cứu nạn đối với người bị mất tích ở khu vực đấy.
Tính đến 23 h ngày 13 tháng 10.
Mưa lũ đã khiến 36 người tử vong, 12 người mất tích, 585 nhà bị sập đổ hư hỏng.
Hơn 135 nhà bị ngập, 870 hectare lúa và hơn 5.300 hectare hoa màu bị ngập vùi lấp.
Gần 3.600 hectare thủy sản bị thiệt hại và gần 333.000 con gia súc gia cầm bị chết cuốn trôi.
Hiện nay các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam.
Đã đề xuất hỗ trợ khẩn cấp hàng dự trữ quốc gia gồm 6.500.
Tấn gạo, 5,5 tấn lương khô, 20 thùng mì tôm.
Các loại thuốc, hóa chất khử trùng và vật tư trang thiết bị cứu hộ cứu nạn.
Sau đây sẽ là những thông tin cập nhật do phóng viên thường trú truyền hình nhân dân.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế thực hiện mà chúng tôi mới nhận được.
Vào sáng ngày 14 tháng 10, thì Ban chỉ đạo Sở Chỉ huy Tiền Phương.
Đóng tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã chia thành hai hướng đường thủy và đường bộ tiến vào khu vực sạt lở.
Để đưa những người bị thương và thi thể nạn nhân vụ sạt lở.
Tại thủy điện Rào Trăng Ba ra ngoài.
Hướng đường bộ tiến theo đường 71 đã được khai thông cơ bản.
Đến gần vị trí xác định có thi thể các nạn nhân và người bị thương để đưa ra ngoài.
Sáng ngày 14 tháng 10, theo ghi nhận của phóng viên.
Thời tiết tại hiện trường tương đối thuận lợi.
Các xe ô tô của đoàn cứu hộ có thể di chuyển để tiếp cận hiện trường.
Hướng đường thủy do lực lượng công an tỉnh Thừa Thiên Huế triển khai.
Sử dụng xuồng và cano vượt qua lòng hồ thủy điện Hương Điền.
Tại xã Hương Bình, huyện Phong Điền để vận chuyển hàng hóa cho công nhân.
Đang tập trung ở thủy điện Rào Trăng 4 và triển khai đưa những người mắc kẹt tại đây ra ngoài.
Trước đó tối ngày 13 tháng 10, Giám đốc Thủy điện Rào Trăng 3 Nguyễn Đại Thành cho biết.
Đơn vị đã ghi nhận có 3 trường hợp công nhân nhà máy thủy điện Rào Trăng 3 tử vong.
Do sạt lở núi vào ngày 12 tháng 10.
Đến sáng nay, lực lượng cứu nạn đã tiếp cận hiện trường vụ sạt lở.
Ở trạm kiểm lâm sông Bồ, tiểu khu 67 và khu vực sạt lở tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Với quyết tâm tìm được người.
Ngay trong ngày hôm nay, khu vực bên ngoài có nhiều xe cứu thương đã túc trực sẵn sàng đón người.
Khu vực cứu hộ được phong tỏa thành nhiều lớp, báo chí chưa được phép tiếp cận hiện trường.
Liên quan đến hoạt động cứu hộ số công nhân mắc kẹt tại các thủy điện trên sông Bồ.
Gồm Rào Trăng 34, Alin 23, 9 giờ sáng nay đã có một máy bay trực thăng thả lương thực.
Và tổ cứu hộ tại thủy điện Alin 2.
Ngoài tổ chức tìm kiếm cứu hộ tại các điểm rào Trăng Ba, trạm kiểm lâm sông Bồ.
Sở Chỉ huy Tiền Phương cũng đã cho rà soát số lượng công nhân.
Tại các thủy điện, nhất là số có hoạt động di chuyển trong những ngày mưa lũ.
Trong khi đó, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vào tối ngày 13 tháng 10 cho biết.
Là lực lượng đã triển khai phương án tiếp cận bằng đường thủy.
Theo chỉ đạo của Ban Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn cứu hộ về sự cố sạt lở.
Tại thủy điện Rào Trăng Ba thuộc địa phận xã Phong Xuân, huyện Phong Điền.
Và đã tiếp cận cũng như là kết nối với thủy điện Rào Trăng 4.
Chuyển 5 công nhân bị thương tại đây về cấp cứu tại bệnh viện tỉnh.
Chiều 13 tháng 10, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã kết nối được với thủy điện Rào Trăng 4.
Được biết công nhân của thủy điện Rào Trăng 4 đều an toàn.
Tại đây đang có 40 công nhân từ thủy điện Rào Trăng Ba.
Trong đó có 3 chuyên gia người Ấn Độ vượt rừng sang tránh lũ.
Lượng lương thực ở đây còn sử dụng được khoảng một ngày.
Khu vực này nước chảy xiết, chỉ có thể tiếp cận bằng đường thủy.
Nhận tin, Ban Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn cứu hộ đã chỉ đạo công an tỉnh.
Triển khai lực lượng tiếp cận ứng cứu.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã cử hai tổ công tác cùng hai cano chở theo lương thực.
Và đã tiếp cận được thủy điện Giao Trang 4.
Sau khi cung ứng lương thực, hai tổ công tác đã đưa 5 công nhân đang bị thương về bệnh viện chữa trị.
Nhằm kịp thời chỉ đạo công tác tìm kiếm những người đã mất tích liên lạc.
Do tại đập thủy điện Rào Trăng Ba, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thì từ tối ngày 13 đến sáng ngày 14 tháng 10, lãnh đạo các bộ Quốc phòng, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Giao thông Vận tải đã đến Sở Chỉ huy Tiền Phương tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền.
Chỉ đạo hỗ trợ triển khai công tác tìm kiếm.
Theo báo cáo đến thời điểm hiện nay, quân khu 4 và tỉnh Thừa Thiên Huế đã khắc phục được 7 trên 10 điểm sạt lở.
Và chỉ còn vài km nữa là có thể tiếp cận được khu vực rào Trăng Ba.
Sở Chỉ huy tiền phương cũng đã khảo sát địa hình và xây dựng các phương án ứng cứu một cách chặt chẽ.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng yêu cầu quân khu 4 sẵn sàng phương tiện, lực lượng y tế để cơ động vào vị trí khi đường đã được lưu thông.
Bên cạnh đó, chỉ đạo Cục Cứu hộ Cứu nạn Bộ Quốc phòng cần huy động mọi phương tiện để hỗ trợ kịp thời cho tỉnh Thừa Thiên Huế tham gia tìm kiếm.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị phải huy động những lực lượng ứng cứu có trình độ và kỹ năng.
Có kinh nghiệm trong xử lý tình huống, phối hợp với người dân bản địa để nắm chắc địa hình và quan trọng nhất là phải bảo đảm an toàn tuyệt đối trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đã sẵn sàng huy động phương tiện, thiết bị theo yêu cầu của Ban chỉ đạo.
Sáng ngày 14 tháng 10, theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cho biết là vào lúc 21 giờ 30 phút tối ngày hôm qua 13 tháng 10.
Các lực lượng chức năng và người dân địa phương đã tìm thấy thi thể của một nạn nhân mất tích trong vụ chìm tàu do gió lốc của cơn bão số 6.
Nạn nhân được xác định là ông Nguyễn Diệp, 47 tuổi, ở thôn Xuân Mỹ, xã Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Các lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của ông Diệp trong khoang của tàu cá QNA 90499 TS.
Hiện các lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục tổ chức tìm kiếm tung tích của anh Nguyễn Phúc Đạt, 23 tuổi.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Và trước đó vào lúc 5 giờ sáng ngày 11 tháng 10, người dân địa phương phát hiện tàu cá số hiệu QNA 90499 TS bị chìm.
Khi đang neo đậu trên sông tại thôn Xuân Mỹ, xã Tam Hải, giáp danh thôn Hòa Bình.